Vào sáng ngày hôm nay, phiên xử sơ thẩm vụ án cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Cùng đồng phạm giúp liên danh Nhật Cường Đông Kinh trúng thầu trái quy định kết thúc phần xét hỏi.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đức Trung từ 3 đến 4 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sáu bị cáo còn lại bị đề nghị tuyên phạt về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Với các mức án từ 36 đến 6 năm tù giam.
Theo Viện Kiểm sát, từ tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án cũng như kết quả thẩm tra công khai tại tòa.
Có đủ cơ sở kết luận quá trình thực hiện hai gói thầu số hóa hồ sơ đăng ký doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội.
Các bị cáo Nguyễn Văn Tứ, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, Nguyễn Tiến Học, cựu phó giám đốc Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội.
Phạm Thị Kim Tuyến, cựu trưởng phòng đăng ký kinh doanh, Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội, Phạm Thị Thu Hường.
Cựu Chánh Văn phòng Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội đã thực hiện chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội là Nguyễn Đức Trung.
Can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu, dùng gói thầu số hóa năm 2016 trái quy định đấu thầu.
Thay đổi yêu cầu trong hồ sơ mời thầu, lập khống hợp đồng để hợp thức hồ sơ năng lực.
Tạo lợi thế cho liên danh Nhật Cường, Đông Kinh tham gia và trúng hai gói thầu, sau đó chuyển nhượng thầu trái phép.
Hành vi vi phạm quy định về đấu thầu của các bị cáo đã làm sai lệch kết quả lựa chọn nhà thầu.
Và dẫn đến hiệu quả mục đích yêu cầu gói thầu không đạt được.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 26 tỷ đồng.
Đây là vụ án thứ ba mà ông Nguyễn Đức Trung đối diện án tù.
Trước đó vào ngày 11 tháng 12 năm 2020, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị phạt 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Vào ngày 13 tháng 12 vừa qua, cựu Chủ tịch Hà Nội cũng nhận bản án thứ hai với hình phạt là 8 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.